Liên quan đến vụ nổ súng khiến cho hai người thương vong tại thành phố Thái Nguyên.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thái Nguyên, đối tượng Nông Văn Tú sinh năm 1988.
Trú tại phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị các lực lượng chức năng bắt giữ sau gần 4 tiếng kể từ khi gây án.
Vào khoảng 20 h 5 phút ngày 26 tháng 8, tại tổ 7 phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Tú đã sử dụng súng tự chế bắn nhiều phát đạn về phía chị Trần Thị Trang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tổ 19 phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên và anh Nguyễn Tiến Tùng sinh năm một nghìn.
Trú tại tổ 21 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, là chồng đã ly hôn của chị Trang.
Sau đó thuê taxi đi về tỉnh Bắc Giang để bỏ trốn.
Vụ nổ súng khiến chị Trang tử vong, anh Tùng bị thương nặng và được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng điều tra, truy bắt đối tượng.
Đến 23 h 15 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt được đối tượng Nông Văn Tú.
Tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Uyên, tỉnh Bắc Giang.
Nguyên nhân ban đầu, Tú khai nhận là do mâu thuẫn nợ nần với chị Trang nên có hành vi trên.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra làm rõ.